Tại thành phố Hồ Chí Minh, sau khi dịch Covid-19 đã cơ bản được kiểm soát tốt.
Các hoạt động giao thông vận tải đã diễn ra bình thường trở lại.
Dù vậy thì tại nhiều khu vực trung tâm, tình trạng xe dù bến cóc cũng bắt đầu có những diễn biến phức tạp.
Những tuyến đường lực lượng thanh tra giao thông tập trung kiểm tra, kiểm soát tình trạng xe dù bến cóc nhiều nhất.
Thuộc các quận 1, quận 5, quận 10, quận Tân Bình.
Dù có biển báo cấm dừng đổ, nhưng thực tế nhiều xe khách vẫn ngang nhiên chiếm dụng lòng đường.
Những lúc mà xe về á, thì nó cũng là hơi phức tạp, kiểu như là anh em vô rước khách.
Thì cái đó là cái cuộc sống. Nhưng mà có nhiều anh em rồi vô rước khách rồi đậu nó tràn lan ra hết.
Chỉ trong hơn một giờ triển khai kiểm tra, kiểm soát một số tuyến đường như Phạm Ngũ Lão, quận 1.
Hồng Bàng quận 5, Lê Hồng Phong, Sư Vạn Hạnh quận 10. Lực lượng chức năng đã lập 14 biên bản.
Vi phạm hành chính đối với lỗi dừng đổ đón trả khách.
Hiện nay nhất là cái khu vực trung tâm thành phố vẫn còn tồn tại các đơn vị kinh doanh vận tải hành khách.
Theo các loại hình như tuyến cố định, hợp đồng, du lịch và lữ hành.
Các đơn vị kinh doanh vận tải thường cho những người cảnh giới mà khi phát hiện lực lượng chức năng.
Thì họ thông báo cho xe bỏ chạy.
Đối với các khu vực tuyến đường nóng thì thanh tra sở sẽ chốt chặn trong khoảng thời gian nhất định.
Nhưng không đủ lực lượng để chốt chặn hết tất cả các khu vực.
Nghị định số 10 năm 2020 của Chính phủ và thông tư số 12 của Bộ Giao thông Vận tải.
Quy định chi tiết xử phạt các lỗi vi phạm trong hoạt động kinh doanh vận tải hành khách.
Cùng với Nghị định 100 của Chính phủ về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ.
Đây là cơ sở để lực lượng chức năng siết hoạt động xe dù bến cóc.
Tuy vậy, một thực tế để thực hiện hiệu quả cần sự vào cuộc thật sự có trách nhiệm.
Của chính quyền các quận huyện quản lý.
Điều mà nhiều văn bản chỉ đạo của thành ủy.
Ủy ban Nhân dân thành phố đã thể hiện rõ, nhưng thời gian qua chưa được thực hiện nghiêm.